Thưa quý vị và các bạn, những vấn đề về an ninh trật tự ở nông thôn Việt Nam hiện nay đang đặt ra rất nhiều khó khăn và thách thức đối với lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cơ sở.
Trong khi lực lượng bán chuyên trách được giao nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn là công an xã lại đang bộc lộ nhiều mặt hạn chế về trình độ và năng lực chuyên môn.
Chính vì vậy, việc bố trí lực lượng chuyên trách, chính quy hóa lực lượng công an xã trong thời điểm hiện nay là điều cần thiết và hợp lý.
Mới đây, Hội thảo khoa học về bố trí lực lượng chuyên trách bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn, kinh nghiệm thế giới và Việt Nam đã đưa ra một cái nhìn tổng quan về việc tổ chức lực lượng của quốc tế trong bố trí sử dụng lực lượng chuyên trách bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Và đây là những bài học kinh nghiệm mà Việt Nam cần phải rút ra trong công tác xây dựng lực lượng công an chính quy phụ trách địa bàn nông thôn tại Việt Nam.
Quốc gia điển hình của việc bố trí công an, cảnh sát chính quy ở nông thôn là Nhật Bản.
Chính phủ Nhật Bản đã bố trí lực lượng chính quy rất sát và gần dân.
Năm 2017, toàn Nhật Bản có trên 64.000 trạm cảnh sát ở nông thôn, trực thuộc các đồn cảnh sát và được bố trí từ 3 đến 5 cảnh sát chính quy.
Ở Nhật thì họ có cái hệ thống cảnh sát ở trung ương và cảnh sát ở cơ sở.
Cảnh sát cơ sở người ta gọi là cảnh sát cộng đồng.
Thì lực lượng cảnh sát ở cơ sở nó là chịu cái sự quản lý về mặt nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát trung ương.
Tức là họ sẽ tổ chức chỉ đạo từ trên xuống dưới.
Và cái đặc điểm của lực lượng cảnh sát ở cơ sở thì họ có sự gắn kết rất chặt chẽ với cộng đồng dân cư ở đó.
Và khi đó thì nó, tức là khi thực hiện công việc nó sẽ hiệu quả rất nhiều.
Nhưng quan trọng là lực lượng ở địa phương của họ là được chịu sự chỉ đạo chặt chẽ trực tiếp từ trung ương.
Cho nên là nó hoạt động hiệu quả.
Kinh nghiệm của Nhật Bản đã được nhiều nước ở châu Á nghiên cứu, học tập.
Với việc bố trí 100% công an cảnh sát chính quy tại địa bàn nông thôn.
Như Trung Quốc từ năm 1982 đã thành lập cảnh sát nông thôn.
Campuchia khi cải cách ngành công an đã chính quy hóa 100% công an ở nông thôn.
Hay tại Lào cũng đã thành lập công an.
Bản chính quy tại nông thôn.
Còn tại một số nước châu Âu, châu Mỹ như Pháp, Bỉ đều bố trí các lực lượng bảo vệ an ninh trật tự chính quy tại địa bàn nông thôn.
Lực lượng bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở tại mỗi một quốc gia có thể khác nhau về tên gọi, tổ chức hay nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ làm việc.
Nhưng đều chung mục đích là đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh an toàn tại địa bàn phụ trách, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh trật tự quốc gia. Đối với Việt Nam chúng ta thì các cái nước lân cận láng giềng chúng ta.
Tương đối tương đồng về các cái điều kiện, ví dụ như đối với Trung Quốc, chúng ta cũng nên nghiên cứu cái mô hình công an ở cơ sở, hoặc như đối với Nhật Bản, đấy, hoặc như ngay cả hai nước láng giềng của chúng ta là nước Lào và Campuchia.
Các cái hoạt động đó họ cũng theo Việt Nam chúng ta, nhưng ngược lại đối ở công an cơ sở thì họ lại là khác chúng ta.
Do vậy cái điều kiện qua quá trình nghiên cứu và chúng tôi tham quan thực tập, học hỏi ở các nước đó, nghiên cứu các nước đó.
Thì tôi thấy là cái mô hình của Lào và Campuchia về công an chính quy đó đảm nhiệm rất tốt, nó không như ở Việt Nam chúng ta. Tại Việt Nam hiện nay, nhiệm vụ.

Nhưng lại là lực lượng vũ trang bán chuyên trách.
Việc thiếu về số lượng và chưa được đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kịp thời, thiếu trang thiết bị, công cụ hỗ trợ và chế độ chính sách.
Đã dẫn tới nhiều khó khăn trong hoạt động của lực lượng công an xã tại cơ sở.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng, từ việc nghiên cứu mô hình tổ chức lực lượng đảm bảo an ninh trật tự của một số nước trên thế giới.
Thì thực tiễn Việt Nam, việc triển khai bố trí lực lượng công an chính quy tại địa bàn nông thôn là hết sức cần thiết. Khi chúng ta bố trí lực lượng công an chính quy mà theo cái quan điểm của lãnh đạo Bộ Công an chúng ta là gì? Tăng cường lực lượng về công an cơ sở nhưng chúng ta không tăng biên chế. Đó.
Ta mới có được những cái quyết sách. Les mêmes missions que la police nationale. Vâng, xin được cảm ơn ông về cuộc trò chuyện ngày hôm nay.